Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ lò hơi tại Đồng Nai làm 6 người chết và 5 người bị thương.
Vào hôm qua ngày 3 tháng 5, Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện yêu cầu.
Khẩn trương khắc phục hậu quả, làm rõ nguyên nhân, trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Đồng Nai chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, điều tra.
Làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan.
Xử lý nghiêm vi phạm theo quy định pháp luật nếu có.
Trước đó, Thủ tướng chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai tổ chức thăm hỏi chu đáo.
Kịp thời hỗ trợ động viên gia đình và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Thăm hỏi, động viên, hỗ trợ và nỗ lực cao nhất cứu chữa các nạn nhân bị thương.
Qua hai vụ việc tai nạn lao động nghiêm trọng ở Yên Bái và Đồng Nai.
Nhiều quy định về an toàn vệ sinh và các quy chuẩn kỹ thuật quốc gia không được chấp hành.
Các quy định làm việc, phương án xử lý sự cố, ứng cứu khẩn cấp không được triển khai.
Cho thấy doanh nghiệp không tuân thủ đúng trách nhiệm tại nơi làm việc.